Chiều nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ thêm một đối tượng.
Trong vụ tấn công vào Ủy ban nhân dân xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nâng tổng số đối tượng bị bắt lên 27 đối tượng.
Cùng với bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một số vũ khí quân dụng.
Trong đó thì có súng trường CKC, đồng thời đang quyết liệt truy bắt các đối tượng còn lại.
Điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Và Ia Cơ Tua làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.